Trong xu thế hội nhập toàn cầu, những năm qua, ngành bán lẻ Việt Nam đã chứng kiến sự thâm nhập mạnh mẽ của các nhà bán lẻ nước ngoài vào thị trường nội địa.
Đặc biệt là làn sóng mua bán sáp nhập của nhiều doanh nghiệp nước ngoài đã tác động không nhỏ đến thị trường bán lẻ của Việt Nam.
Xu hướng mua bán sáp nhập M&A là hoạt động phổ biến trên thế giới từ nhiều năm nay.
Tại Việt Nam trong vài năm trở lại đây, xu hướng này được nhiều người biết đến một cách rộng rãi trên nhiều thị trường, trong đó có thị trường bán lẻ.
Theo các chuyên gia, việc toàn cầu hóa để hòa nhập, mua bán sáp nhập là điều tất yếu, nhất là trong bối cảnh Việt Nam đang hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới như hiện nay.
Tuy nhiên, bên cạnh việc giúp ngành bán lẻ Việt Nam có thêm cơ hội như học hỏi kinh nghiệm, công nghệ hiện đại, nhân lực giỏi.
Thì xu hướng mua bán sáp nhập M&A cũng làm tăng thêm áp lực cạnh tranh trực tiếp cho các doanh nghiệp Việt.
Điều này thì cũng gây một cái tác động khá lớn và cũng làm về mặt tâm lý cũng như là dư luận thì cũng thấy là xôn xao.
Liệu chúng ta có bị thôn tính bởi các cái đại gia bán lẻ nước ngoài thông qua các hoạt động M&A hay không?
Thì từ phía Hiệp hội các nhà bán lẻ Việt Nam, chúng tôi cho rằng là M&A đó là các cái hoạt động rất là bình thường, các cái phương thức kinh doanh của thị trường.
Và vì vậy thì chúng ta cần có một cái thái độ bình tĩnh cũng như là xem xét hết sức là khách quan và xem xét một cách cẩn trọng về các cái hoạt động M&A.
Tại buổi giao lưu trực tuyến với chủ đề Thị trường bán lẻ Việt Nam.
Hướng đi nào cho doanh nghiệp nội địa mới được tổ chức tại Hà Nội.
Các chuyên gia đã khẳng định, với quy mô dân số hơn 90 triệu người cùng tốc độ tăng trưởng luôn đạt hai con số.
Thị trường bán lẻ của Việt Nam đã trở thành một điểm đến hấp dẫn và là mối quan tâm thu hút của nhiều nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Và xu hướng M&A vẫn sẽ tiếp tục sôi động ít nhất từ 3 đến 5 năm tới.
Chính vì vậy, ngay từ lúc này, các nhà bán lẻ Việt Nam cần phải chủ động thay đổi, thích nghi và chuyển động theo luật chơi quốc tế.
Để duy trì hoạt động, giữ vững thị phần và thậm chí là vẫn có thể phát triển được.
Thì về các cái lĩnh vực khác thì chắc là tự các cái doanh nghiệp cũng phải hiểu rằng là tự mình phải nâng cao cái sức cạnh tranh cho chính bản thân doanh nghiệp mình trên thị trường.
Nếu như trên thị trường có xuất hiện những cái dấu hiệu mà có thể là phản cạnh tranh để ảnh hưởng tới cái cạnh tranh trên thị trường.
Cũng như ảnh hưởng tới môi trường cạnh tranh.
Thì bản thân chính các doanh nghiệp của chúng ta hơn ai hết.
Là những người phải tìm hiểu về pháp luật cạnh tranh và phải hiểu rằng nếu như cái quyền và lợi ích của chúng ta có thể là bị xâm phạm.
Theo cái góc độ là các cái doanh nghiệp nước ngoài có thể họ thực hiện một cái hành vi phản cạnh tranh nào đó để có những cái tác động bất lợi tới doanh nghiệp mình.
Thì mình phải có ngay những cái phản ánh hoặc thậm chí là mình có thể khiếu nại tới Cục Quản lý Cạnh tranh để xử lý vụ việc.
Theo công bố mới đây của một công ty nghiên cứu thị trường tại Đức.
Năm 2015, thị trường bán lẻ Việt Nam đã đạt doanh thu trên 100 tỷ đô la Mỹ và dự kiến năm 2016, con số này sẽ còn cao hơn rất nhiều.
Chính vì vậy, các doanh nghiệp bán lẻ Việt Nam cần tạo sự liên kết chặt chẽ, tích cực, chủ động chuẩn bị nhân lực, vật lực cùng những chiến lược dài hơi để sẵn sàng cạnh tranh lành mạnh với các nhà đầu tư nước ngoài.